Tỉnh Thừa Thiên Huế. Thưa quý vị, thông tin mới nhất về công tác cứu nạn những nạn nhân ở khu vực thủy điện Rào Trăng Ba.
Vào chiều ngày hôm nay, Chủ tịch UBND tỉnh Thừa Thiên Huế Phan Ngọc Thọ cùng đoàn công tác của tỉnh.
Đã trực tiếp đi kiểm tra và chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn liên quan đến sự cố sạt lở tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Và đến thời điểm hiện tại đã tìm thấy thêm một thi thể nạn nhân của sự cố sạt lở.
Đưa về làm các thủ tục để bàn giao cho gia đình mai táng.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Thừa Thiên Huế cập nhật từ hiện trường của vụ sạt lở.
Tại lòng hồ thủy điện Hương Điền, xã Hương Trà, tuyến đường thủy duy nhất hiện nay.
Để lực lượng cứu hộ cứu nạn công an Thừa Thiên Huế tiếp cận thủy điện Rào Trăng 3 và Rào Trăng 4.
Để thực hiện công tác tìm kiếm, đưa các thi thể cán bộ công nhân.
Cũng như cung cấp lương thực và các nhu yếu phẩm cần thiết.
Cho những cán bộ công nhân còn ở lại Rào Trăng.
Sau khi nghe báo cáo tình hình, đồng chí Phan Ngọc Thọ và các đồng chí lãnh đạo tỉnh.
Đánh giá cao nỗ lực và động viên thăm hỏi lực lượng công an Thừa Thiên Huế.
Trong công tác cứu hộ cứu nạn.
điện hương điền xã hương trà tuyến đường thủy duy nhất hiện nay

cũng như cung cấp lương thực và động viên thăm hỏi lực lượng công an thừa thiên huế
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, tuyến đường tỉnh lộ 71 còn tắc chừng 1 km mới đến Rào Trăng 4.
Nhưng có hai ngầm rất lớn, nước chảy xiết và trời mưa to nên lực lượng tìm kiếm không thể vượt qua.
Tiếp đó, tuyến đường từ Rào Trăng 4 lên Rào Trăng 3 thêm 10 km.
Lực lượng quan sát qua flycam ghi nhận vẫn còn nhiều điểm sạt lở.
Trong khi đó, sáng nay do ảnh hưởng của mưa bão, mưa như trút nước, lòng hồ dâng cao, gió to, sóng mạnh.
Nhưng lực lượng cứu hộ cứu nạn vẫn khắc phục khó khăn, tìm giải pháp an toàn, hiệu quả, tiếp tục triển khai công tác cứu hộ.
Sau khi phân tích tình hình cũng như là.
Kiểm tra lại thực lực phương tiện con người, đồng thời tham khảo ý kiến người kinh nghiệm người dân.
Của vùng sông nước ở khu vực xã Hồ Bình Điền.
Thì chúng tôi cũng đã báo cáo đồng chí giám đốc là phương tiện, con người, lực lượng và thời tiết này.
Thì chúng tôi cũng có thể tiếp cận và đưa người bị nạn về với gia đình càng sớm càng tốt.
Thì quá trình khi triển khai, thời tiết mưa to, gió lớn.
Nhưng mà với cái điều kiện phương tiện.

đảm bảo của lực lượng công an tỉnh
Chúng tôi cùng với kinh nghiệm quyết tâm của cái đội cứu hộ cho công an.
Tỉnh đã chỉ đạo thì chúng tôi đã tiếp cận được hiện trường và đưa thi thể của nạn nhân về đến nơi an toàn.
Chiều cùng ngày, Thiếu tướng Hà Thọ Bình, Phó Tư lệnh Quân khu, Tham mưu trưởng Quân khu 4.
Đã đến lòng hồ thủy điện Hương Điền để kiểm tra nắm tình hình thực tế.
Để thực hiện các giải pháp phối hợp cứu hộ cứu nạn.
Thưa quý vị, trong những ngày này, người dân cả nước vô cùng tiếc thương.
Trước sự hy sinh của 13 cán bộ chiến sĩ khi tham gia cứu nạn sạt lở thủy điện Rào Trăng Ba.
Ban lễ tang của quân khu 4 và tỉnh Thừa Thiên Huế đã công bố chương trình tang lễ của 13 cán bộ chiến sĩ.
Lễ viếng sẽ được bắt đầu từ 7 giờ đến 11 giờ ngày mai, ngày 18 tháng 10.
Lễ truy điệu diễn ra từ 11 h đến 12 h tại nhà tang lễ 268, Bệnh viện Quân y 268 thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Dưới sự chủ trì của quân khu 4.
Sau đó linh cữu các cán bộ chiến sĩ sẽ được đưa về địa phương để gia đình tổ chức mai táng.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ có quyết định 1594 QĐ-TTg cấp bằng Tổ quốc ghi công cho 13 liệt sĩ.
Thuộc Bộ Quốc phòng và tỉnh Thừa Thiên Huế đã hy sinh vào ngày 13 tháng 10 năm 2020.
Khi đang thực hiện công tác tìm kiếm cứu nạn tại công trình thủy điện Rào Trăng Ba, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thưa quý vị, tình hình mưa lũ.
Tại các địa phương khu vực miền Trung tiếp tục diễn biến phức tạp.
Nhiều địa phương đã xảy ra ngập sâu, lũ quét, sạt lở đất, chia cắt giao thông.
Hiện nay, mực nước trên các sông ở tỉnh Quảng Trị vẫn đang lên.
Dự báo chiều tối 17 tháng 10, lũ trên sông Thạch Hãn và sông Hiếu.
Lần lượt đạt xấp xỉ đỉnh lũ lịch sử năm 1999 và vượt đỉnh lũ lịch sử năm 1997.
Ngày 15 tháng 10, học sinh một số nơi trên địa bàn tỉnh bắt đầu trở lại trường học.
Sau thời gian nghỉ học tránh lũ thì đến chiều 16 tháng 10.
Đã phải tiếp tục nghỉ học vì mưa lũ.
Mưa lớn cũng khiến một số nơi trên địa bàn tỉnh xảy ra tình trạng ngập cục bộ.
Như đoạn đường 75 từ xã Do An, huyện Gio Linh lên nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn.
ngã Ba Cùa và quốc lộ 9 thuộc địa bàn huyện Cam Lộ.
Đây là lần thứ tư trong vòng 10 ngày qua, nhiều hộ dân tại các vùng thấp trũng ven sông Hiếu, huyện Cam Lộ.
Phải tiến hành di rời do mưa lũ kéo dài và diễn biến phức tạp.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Trong 24 giờ qua, trên địa bàn có mưa rất to.
Hôm nay, mực nước trên sông Hương tiếp tục duy trì mức báo động 2.
Mực nước sông Bồ có thể vượt báo động 3.
Sáng 17 tháng 10, hầu hết các tuyến đường tỉnh, đường huyện đã ngập sâu trở lại gây ách tắc giao thông.
Trong những ngày tới, tại Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to.
Tình hình mưa lũ dự báo tiếp tục diễn biến phức tạp cho đến ngày 24 tháng 10.
Để đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Tính đến sáng nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Các huyện đã tổ chức di rời sơ tán 2.982 hộ dân với hơn 7.000 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Còn tại Quảng Nam, trong ngày 16 và sáng 17 tháng 10, trên địa bàn miền núi cũng xuất hiện mưa lớn.
Mực nước các sông đang lên, nhiều khu vực ở hạ du bị ngập.
Trước tình trạng sạt lở đất, giao thông trên một số tuyến quốc lộ, tỉnh lộ nguy cơ bị chia cắt.
Tỉnh Quảng Nam quyết định di rời khẩn cấp học sinh tại các điểm trường có nguy cơ sạt lở cao.
Sau cơn mưa lớn kéo dài từ chiều tối ngày hôm qua tại Quảng Bình, nước đã lên rất nhanh gây ngập lụt trở lại ở nhiều địa phương.
Và trước tình hình đó, công an tỉnh đã huy động lực lượng tăng cường về các địa điểm nước dâng cao.
Có nguy cơ ngập lụt trở lại nhằm ứng cứu và hỗ trợ nhân dân trên địa bàn.
Tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, mưa vẫn chưa có dấu hiệu ngớt.
Công an tỉnh phối hợp với chính quyền địa phương triển khai các phương án hỗ trợ bà con.
Các điểm có nguy cơ ngập lụt cao trở lại, người dân đã được sơ tán lên nhà văn hóa, các khu vực an toàn.
Sáng nay, Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với các đơn vị tài trợ hỗ trợ bằng tiền mặt cho bà con hơn 300 triệu đồng.
Và nhiều lương thực, nhu yếu phẩm, thuốc men trị giá hơn 60 triệu đồng giúp người dân vùng lũ giảm bớt khó khăn trước mắt.
Trước diễn biến lũ chồng lũ diễn ra tại Quảng Bình, Công an tỉnh đã cử 8 tổ công tác phối hợp cùng công an các huyện, thị xã, chính quyền sở tại.
Tăng cường tuần tra kiểm soát tại các điểm sung yếu, không để các sự cố đáng tiếc xảy ra.
Có thể nói là lũ chồng lũ, nhưng mà diễn ra trong cái thời gian mà vào ngày nghỉ cuối tuần, thứ bảy chủ nhật.
Cho nên là chúng tôi phải huy động là 100% cán bộ chiến sĩ.
Ứng trực và đặc biệt là công an các huyện, thành phố, thị xã để là tham mưu cho cấp ủy chính quyền để mà triển khai các cái lực lượng để mà ứng cứu giúp dân, đề phòng những cái thiệt hại.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Quảng Bình chỉ đạo công an các huyện, thị xã, thành phố thường xuyên ứng trực, chủ động tăng cường các lực lượng phương tiện như cano, xuồng máy bám địa bàn, bám dân khi nhân dân cần sự giúp đỡ.
Đồng thời chuẩn bị lương thực, nước uống, thuốc men cùng các trang thiết bị cứu hộ cứu nạn.
Để phòng các tình huống bất chắc có thể xảy ra.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Và Phòng thủ dân sự Bộ Công an đã tổ chức bế giảng lớp tập huấn huấn luyện kỹ năng cứu nạn cứu hộ.
Sử dụng phương tiện thủy phục vụ công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Cho công an các địa phương năm 2020. Sau 4 ngày tập huấn, huấn luyện nghiêm túc, an toàn, các học viên đã được trang bị những kiến thức, kỹ năng quan trọng trong công tác ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự trong lực lượng công an nhân dân.
Thông qua các bài giảng và thực hành kỹ năng sử dụng thiết bị, phương tiện thủy, cano, xuồng máy phục vụ công tác tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ trên sông, phương pháp tìm kiếm người bị nạn và kỹ năng sơ cấp cứu y tế ban đầu khi chưa có lực lượng y tế.
Sau khóa tập huấn, học viên có thể đảm nhiệm vai trò nòng cốt, hướng dẫn huấn luyện cho cán bộ chiến sĩ làm công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của công an các đơn vị địa phương, sẵn sàng tham gia phòng chống thiên tai, lụt bão và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ khi có yêu cầu.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, một đối tượng sau khi thực hiện hành vi cướp giật điện thoại của cô gái đang dừng xe bên đường đã bị quần chúng nhân dân bắt giữ, bàn giao cho công an phường 7 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục điều tra làm rõ.
Khoảng 10 giờ ngày 17 tháng 10, nam thanh niên đi xe tay ga biển số 59T2 18706 trên đường Lê Đức Thọ theo hướng từ đường Phan Văn Trị về Dương Quảng Hàm.
Khi qua khu vực nhà số 26 thì phát hiện một cô gái đang dừng xe bên đường để nghe điện thoại.
Phát hiện sơ hở, đối tượng đã áp sát giật điện thoại rồi tăng ga bỏ chạy.
Nghe tiếng truy hô, đối tượng đã lạc tay lái tông vào xe taxi đang lưu thông rồi ngã xuống đường.
Quân chúng nhân dân phát hiện đã khống chế đối tượng bàn giao cho công an phường 7 quận Gò Vấp xử lý theo quy định.
Tại hiện trường, đối tượng khai vợ mới sinh con thiếu tiền nên đi cướp giật.
Thưa quý vị, biểu dương tinh thần mưu trí, dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp vừa thưởng nóng cho công an huyện Châu Thành.
Và công an thị trấn Cái Tàu Hạ đã phát hiện, truy đuổi và bắt giữ nhóm đối tượng có mang theo vũ khí nóng chuẩn bị đánh nhau.
Trước đó vào khoảng 13 h 30 phút ngày 13 tháng 10 năm 2020, Công an huyện Châu Thành phối hợp với Công an thị trấn Cái Tàu Hạ.
Tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, phát hiện bốn đối tượng điều khiển hai xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Nên yêu cầu dừng xe kiểm tra, các đối tượng không chấp hành bỏ chạy.
Tổ tuần tra tiến hành truy đuổi khống chế hai đối tượng gồm Trần Văn Hiên, 33 tuổi, ngụ phường An Hòa, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Và Trần Minh Hoài, 21 tuổi, ngụ huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, là đối tượng nghiện từng có tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong quá trình truy đuổi, các đối tượng đã ném một khẩu súng ngắn bằng kim loại khỏi hiện trường.
Lực lượng công an đã kịp thời phát hiện thu giữ, kiểm tra bên trong thân súng có một viên đạn đã lên nòng.
Ngày 15 tháng 10, đối tượng Nguyễn Hữu Tình, 21 tuổi và Võ Trọng Nghĩa, 23 tuổi, cùng ngụ xã Hòa Thành, huyện Lai Vung đã đến cơ quan trình diện.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên nên hẹn gặp nhau để thanh toán.
Nhưng lực lượng tuần tra đã nghi vấn kịp thời ngăn chặn không để hậu quả xảy ra.
Vụ việc công an huyện Châu Thành đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau 3 ngày làm việc chính thức, vào chiều nay ngày 17 tháng 10, 61 đồng chí vừa được Đại hội đại biểu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Lần thứ 11 nhiệm kỳ 2020-2025 bầu vào Ban chấp hành Đảng bộ Tp hcm khóa 11.
Theo đó, số lượng ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Tp Hcm khóa 11 gồm có 65 người.
Trong đó, 61 đồng chí được bầu từ danh sách 72 ứng cử viên đã được đại hội biểu quyết thông qua, còn 4 người sẽ được bổ sung sau.
Tối ngày 17 tháng 10, Ban chấp hành Đảng bộ Tp Hcm khóa 11 nhiệm kỳ 2020-2025 sẽ họp hội nghị lần thứ nhất.
Để bầu Ban Thường vụ, Bí thư và các phó bí thư, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Thành ủy.
Tuy nhiên, trên cơ sở đề nghị của Ban Tổ chức Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã đồng ý chủ trương phân công ông Nguyễn Thiện Nhân.
ủy viên bộ chính trị bí thư thành ủy thành phố hồ chí minh nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Sau Đại hội Đảng bộ Tp Hcm nhiệm kỳ 2020-2025, tiếp tục theo dõi chỉ đạo Đảng bộ Tp Hcm.
Cho đến khi kết thúc Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Cũng trong ngày làm việc thứ ba, chỉ tiêu tăng trưởng của thành phố Hồ Chí Minh đề ra giai đoạn 2021.
Từ mức từ 8 đến 8,5% sẽ giảm xuống mức 8%.
Đây là một trong những nội dung được Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố thống nhất điều chỉnh trong dự thảo các văn kiện trình đại hội.
Tại ngày làm việc thứ ba của Đại hội đại biểu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh, thay mặt đoàn chủ tịch ông Nguyễn Thành Phong, chủ tịch.
Nhân dân thành phố đã giải trình một số vấn đề còn khác nhau trong dự thảo văn kiện.
Trong đó tập trung ba vấn đề chính: chỉ tiêu tăng trưởng giai đoạn 2020-2025, thu nhập bình quân đầu người và năng suất lao động bình quân.
ông nguyễn thành phong đề nghị đại hội xem xét biểu quyết giảm chỉ tiêu tăng trưởng giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Từ mức 8 đến 8,5% trong dự thảo văn kiện xuống mức 8% bởi dịch Covid-19 đã gây ra nhiều tác động về kinh tế xã hội.
Khiến nguồn lực đầu tư bị suy giảm.
Từ việc quy mô chỉ tiêu tăng trưởng giảm, đoàn chủ tịch xin xem xét điều chỉnh giảm chỉ tiêu thu nhập bình quân đầu người.
Mức dự kiến đến năm 2025 đạt khoảng 8.500 đến 9.000 đô la Mỹ một người một năm sẽ giảm xuống còn 8.500 đô la Mỹ một người một năm.
Theo đó, mức thu nhập bình quân đầu người của năm 2030 dự kiến khoảng 13.000 đô la Mỹ và năm 2045 dự kiến khoảng 37.000 đô la Mỹ, mức cũ là 40.000 đô la Mỹ.
Về năng suất lao động, mức tăng năng suất giai đoạn 2016-2020 của thành phố.
Đạt khoảng 6,41%. Sau khi tính toán các yếu tố, khả năng tăng năng suất lao động đạt khoảng 6% một năm giai đoạn 5 năm tới.
Tuy nhiên, đoàn chủ tịch vẫn xin giữ nguyên chỉ tiêu tốc độ tăng năng suất lao động đạt 7% một năm và sẽ nỗ lực lớn để đạt được con số này.
Hơn 7,4 tỷ đồng là số tiền ủng hộ đồng bào miền Trung bị lũ lụt mà Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận được.
Tính đến thời điểm diễn ra chương trình Chung tay hướng về miền Trung vào sáng nay ngày 17 tháng 10.
Trước đó, chiều ngày 14 tháng 10, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm đã phát lời kêu gọi đồng bào thành phố cùng chung tay ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả thiên tai.
Chỉ sau 3 ngày, nhiều tổ chức tôn giáo, các doanh nghiệp, cơ quan, đơn vị tổ chức, các văn nghệ sĩ và các cá nhân đã tham gia đóng góp cho đồng bào miền Trung.
Ngoài số tiền mặt hơn 7 tỷ 400 triệu đồng, quỹ cứu trợ cũng đã tiếp nhận hơn 27.000 thùng mì, trên 3 tấn gạo và nhiều nhu yếu phẩm khác.
Đại diện Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm cho biết, những ủng hộ của người dân đã kịp gửi đợt một về cho đồng bào miền Trung.
Sắp tới, Ban cứu trợ Tp hcm sẽ tiếp tục gửi đợt hai.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Tp Hcm, Ban cứu trợ Tp Hcm vẫn tiếp tục nhận sự ủng hộ tới đồng bào miền Trung qua hai số tài khoản ngân hàng.
Và trực tiếp tại trụ sở Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố ở số 50.